Quyền thành phố Hải Phòng về tội sản xuất buôn bán hàng cấm. Còn về tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước.
Thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng này cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức, sinh năm 1983.
Hộ khẩu thường trú tại số 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai nghìn ba trăm bốn mươi bốn
sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.